Ubnd tp Hcm vừa ban hành kế hoạch hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa trên địa bàn giai đoạn hai nghìn.
Trong đó có mục tiêu là đến cuối năm 2020, 100% hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại hay là cửa hàng tiện lợi.
Nhà sách sẽ sử dụng các bao bì thân thiện với môi trường, thay thế cho túi ni lông khó phân hủy.
Ngoài ra, đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, các tiểu thương tại các chợ dân sinh giảm 50% sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Trong việc đóng gói, đựng sản phẩm cho khách hàng.
Các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, chợ, cửa hàng tiện lợi, nhà sách cần có các hình thức khuyến khích.
Người tiêu dùng mang túi khi mua sắm, hạn chế hoặc không phát miễn phí túi ni lông cho người tiêu dùng.
Hướng đến việc tính phí túi, bao bì đựng hàng hóa đối với người tiêu dùng không đem túi khi đi mua sắm.
Từng bước nâng cao nhận thức cộng đồng, thay đổi hành vi, cắt giảm sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần.
Túi ni lông khó phân hủy, góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường.